Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch, sáng nay ngày 26 tháng 10.
Việt Nam không có thêm ca mắc COVID-19 mới. Và như vậy đã 54 ngày.
Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong tổng số 1.168 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 26 tháng 10, đã có số ca điều trị khỏi là 1.057 ca.
Số ca còn đang điều trị là 76 ca, số ca tử vong là 35 ca.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là mười bốn chín trăm linh một người